Đến nay đã có 152 trường hợp f là học sinh, giáo viên được ghi nhận.
Do đó, tỉnh Phú Thọ đã cho học sinh ở một số địa bàn được nghỉ học trực tiếp.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, ngay khi phát hiện các ca mới.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã có chỉ đạo cho học sinh một số địa phương tạm nghỉ học để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Các địa phương này bao gồm thành phố Việt Trì, ba huyện Lâm Thao, Phù Ninh, Tam Nông.
Xã Hương Nộn Bắc Sơn, thị xã Phú Thọ, xã Phú Hộ.
Trong thời gian học sinh dừng đến trường, các địa phương trên chuyển qua hình thức học trực tuyến.
Với học sinh hoàn cảnh khó khăn, không đủ thiết bị học tập trực tuyến.
Sở cũng chỉ đạo nhà trường linh hoạt áp dụng phương án giao bài, ôn tập tại nhà, không làm ảnh hưởng gián đoạn việc học.
Việc dạy trực tuyến chỉ áp dụng đối với giáo dục phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Các lớp 3, 4, 5 cấp tiểu học, cấp trung học cơ sở, cấp trung học phổ thông.
Tổ chức dạy học trực tuyến từ ngày 25 tháng 10 năm 2021.
Các trường đã chuẩn bị điều kiện về hạ tầng kỹ thuật và học liệu dạy học trực tuyến.
Lựa chọn các phần mềm dạy học trực tuyến phù hợp, tổ chức tập huấn.
Hướng dẫn cho giáo viên, học sinh trước khi triển khai thực hiện.
Xây dựng và thực hiện kế hoạch dạy học trực tuyến phù hợp với điều kiện cơ sở vật chất.
Đội ngũ giáo viên của đơn vị và đặc thù của cấp học, lớp học.
Ưu tiên dạy học các nội dung cơ bản, cốt lõi của chương trình môn học.
Đối với các đơn vị đang dạy học trực tiếp, không tổ chức các hoạt động giáo dục tập trung đông người không cần thiết.
Tiếp tục tranh thủ thời gian vàng để dạy học trực tiếp chương trình chính khóa.
Chú ý việc tăng thời lượng các môn học phải phù hợp, không gây quá tải cho giáo viên và học sinh.
Đến nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Phú Thọ cho biết.
Tính từ ngày 14 tháng 10 đến 6 giờ sáng ngày 26 tháng 10.
Toàn tỉnh ghi nhận 413 ca bệnh tại 40 xã phường thị trấn của năm huyện thị thành.
Trong đó có 143 học sinh và 9 giáo viên.
Cũng trong tối ngày 26 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 ở tỉnh Quảng Nam thông tin.
Tỉnh này vừa ghi nhận 20 ca nhiễm COVID-19 và 112 trường hợp có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2 tại huyện Nam Trà My.
Trong đó 20 ca nhiễm covid mười chín thì có một ca ở trường tiểu học Kim Đồng.
Một ca ở trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Trà Tập.
Bốn ca ở trường phổ thông dân tộc nội chú Nam Trà My và 2 ca ở trường trung học cơ sở Trà Mai.
Trong 112 trường hợp có kết quả test nhanh dương tính.
Có 92 ca ở trường phổ thông dân tộc nội trú Nam Trà My.
Ba ca tại trường trung học cơ sở Trà Mai, 2 ca tại trường tiểu học Kim Đồng.
Ngay sau đó, Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My đã quyết định cho học sinh ở các trường thuộc địa bàn này.
Nghỉ học từ ngày 26 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới.
Các trường thuộc hai xã này sẽ dừng hình thức học tập trung, chuyển sang dạy trực tuyến.
Các học sinh thuộc diện F sẽ được đưa đi điều trị.
Đối với trẻ dưới 16 tuổi sẽ thực hiện cách ly y tế tại nhà.
Ngày, học sinh từ 16 tuổi trở lên thực hiện cách ly y tế tập trung trong vòng 14 ngày.
Ổ dịch tại huyện Nam Trà My được Sở Y tế Quảng Nam đánh giá là một ổ dịch khá phức tạp.
Lây nhiễm qua vài chu kỳ, đặc biệt đã xuất hiện trong trường học.
Ông Nguyễn Văn Mạnh, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Phú Thọ cho biết.
Đến nay, tại địa phương số ca học sinh, giáo viên mắc COVID-19 đã tăng lên so với những ngày trước đó.
Cụ thể, đến thời điểm này đã có 133 giáo viên, học sinh mắc COVID-19, trong đó có 129 học sinh và 4 giáo viên nhiễm bệnh.
Liên quan đến các ca bệnh, hiện có hàng nghìn học sinh, giáo viên đang là F1 phải cách ly tại nhà hoặc khu tập trung.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Sở Giáo dục Đào tạo Phú Thọ tiếp tục dừng việc đến trường tại huyện Phù Ninh.
Huyện Lâm Thao, huyện Tam Nông, thành phố Việt Trì và nhiều trường ở huyện Thanh Thủy.
Những địa bàn an toàn, Sở Giáo dục Đào tạo yêu cầu các nhà trường tranh thủ thời gian vàng để dạy học trực tiếp.
Đồng thời dừng tất cả các hoạt động tập trung đông người, hoạt động trải nghiệm, dã ngoại và tuân thủ nguyên tắc phòng dịch.
Từ sau lễ khai giảng năm học mới, Phú Thọ là địa phương an toàn, tất cả học sinh các trường được đi học trực tiếp.
Tuy nhiên, từ ngày 18 tháng 10, học sinh một số huyện, thành phố Việt Trì buộc phải dừng việc đến trường do phát hiện hàng chục học sinh mắc COVID-19 trong trường học.
Ông Phùng Quốc Lập, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Phú Thọ cho biết, đến nay, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 133 giáo viên và học sinh nhiễm COVID-19.
Trong đó có 4 giáo viên, trong số 395 ca mắc COVID tại tỉnh từ ngày 14 tháng 10 đến nay.
Theo ông Lập, đối với các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao, Phù Ninh với tình hình diễn biến phức tạp.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo cho các đơn vị học theo hình thức trực tuyến.
Còn một số cơ sở giáo dục trên địa bàn huyện Tam Nông, thị xã Phú Thọ, tại những cơ sở giáo dục trên địa bàn xã, phường có ca nhiễm sẽ học trực tuyến, các đơn vị khác tiếp tục học trực tiếp.
Liên quan đến các ca bệnh, hiện toàn tỉnh có hơn 1.000 học sinh, giáo viên là F1 đang phải cách ly tại nhà hoặc khu tập trung. Ông Lập thông tin thêm.
Bên cạnh đó, những địa bàn an toàn, Sở Giáo dục Đào tạo Phú Thọ yêu cầu các nhà trường tranh thủ thời gian vàng để dạy học trực tiếp.
Đồng thời dừng tất cả hoạt động tập trung đông người.
Hoạt động trải nghiệm, dã ngoại và tuân thủ nguyên tắc phòng dịch.
Từ sau lễ khai giảng năm học mới, Phú Thọ là địa phương an toàn, tất cả học sinh các trường được đi học trực tiếp.
Tuy nhiên, từ ngày 18 tháng 10, học sinh một số huyện, thành phố Việt Trì buộc phải dừng đến trường do phát hiện hàng chục học sinh mắc COVID-19 trong trường học.
Trước những diễn biến tại Phú Thọ, nhiều tỉnh thành đạt cấp độ 1 hoặc 2 về dịch bệnh vẫn dè dặt, chưa cho phép học sinh đến trường.
Hiện mới chỉ hơn 20 tỉnh cho toàn bộ học sinh trở lại trường học.
Một số địa phương được xếp vào nhóm vùng xanh nhưng vẫn xuất hiện các ổ dịch mới nội tỉnh hoặc vùng lân cận.
Bối cảnh này cộng với việc giáo viên, học sinh chưa được tiêm đủ vaccine khiến ngành giáo dục những nơi đây ngần ngại mở cửa hoàn toàn trường học.
Thưa quý vị, trước những diễn biến dịch bệnh phức tạp, học sinh tại thành phố Việt Trì và nhiều huyện khác ở Phú Thọ đã phải chuyển sang học trực tuyến.
Còn ở thị xã Phú Thọ, ban lãnh đạo đang yêu cầu truy vết, đồng thời dừng hàng loạt các hoạt động dịch vụ có nguy cơ làm dịch bệnh lây lan nhanh.
Trước việc địa bàn xuất hiện ca F0 chưa xác định được rõ nguồn lây, ông Nguyễn Tiến Lâm, Chủ tịch UBND thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Vừa yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương rà soát, truy vết thần tốc và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp đối với từng đối tượng.
Trong đó, đặc biệt chú trọng công tác kiểm tra, giám sát đối với các trường hợp F1, F2 đang được cách ly tại nhà hoặc nơi cư trú.
tại khu dân cư cao ba
Tại khu dân cư Cao Bằng.
Xã Thanh Minh, lãnh đạo thị xã Phú Thọ yêu cầu tạm dừng dịch vụ karaoke, quán bar, massage, thẩm mỹ, internet, phòng tập gym, bia và các dịch vụ ăn uống, cắt tóc, gội đầu, spa.
Tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn thị xã phải triển khai thực hiện đăng ký khai báo y tế và dán công khai mã QR code của cơ sở tại địa điểm dễ thấy, dễ thực hiện để khách hàng, người dân thực hiện khai báo y tế khi đến thực hiện dịch vụ.
Đối với các cơ sở giáo dục trên địa bàn xã Phú Hộ.
Tiểu học Hà Lộc 2, học sinh thường trú tại khu Cao Bang, xã Thanh Minh tiếp tục tạm dừng đến trường, chuyển sang dạy học trực tuyến từ ngày 25 tháng 10 đến khi có thông báo mới.
Trong thời gian tạm dừng đến trường, các cơ sở giáo dục phối hợp với phụ huynh học sinh để quản lý, hỗ trợ học sinh tham gia trực tuyến hiệu quả, an toàn.
Thị xã Phú Thọ cũng đang tổ chức tiêm vaccine cho tất cả người dân từ 18 tuổi trở lên tại 9 trên 9 điểm tiêm xã phường.
Ngày 24 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã ban hành quyết định thành lập Bệnh viện Dã chiến số 2 điều trị bệnh nhân COVID-19 với quy mô 220 giường tại Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị thành phố Việt Trì.
Bệnh viện Dã chiến số 2 có chức năng nhiệm vụ tiếp nhận, sàng lọc, cấp cứu, cách ly, điều trị các trường hợp mắc bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đồng thời chịu sự chỉ đạo quản lý điều hành trực tiếp của Sở Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Thọ.
Trước đó ít ngày, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với lãnh đạo các tỉnh Sóc Trăng, Cà Mau và Phú Thọ về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sau khi nghe báo cáo của lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng, Cà Mau và Phú Thọ, ý kiến của các đại biểu dự họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính kết luận như sau.
Thủ tướng Chính phủ hoan nghênh các tỉnh Sóc Trăng, Cà Mau và Phú Thọ đã có nhiều cố gắng, nỗ lực trong phòng chống dịch bệnh.
Mỗi địa phương đều đã có những cách làm sáng tạo khác nhau để đạt được thành quả trong công tác phòng chống dịch, nhưng vẫn đảm bảo tuân thủ các quy định chung.
Tại nghị quyết số 128 của Chính phủ về việc ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Và quyết định số 4800 ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế về việc ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết số.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các địa phương nhanh chóng kiểm soát các ổ dịch mới phát sinh.
Kiên trì thực hiện.
Các biện pháp đã được chỉ đạo thống nhất từ trung ương đến địa phương, bám sát các quy định tại Nghị quyết số 128, Quyết định 4800.
Và căn cứ điều kiện thực tiễn của địa phương để đánh giá cấp độ dịch bệnh ở phạm vi nhỏ nhất, có thể áp dụng các biện pháp y tế, hành chính phù hợp với từng cấp độ dịch, từng địa bàn.
Dịch có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất cứ khi nào. Vì vậy, khi thực hiện thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Vẫn phải quán triệt tuân thủ nghiêm phương châm 5K, vaccine, điều trị, công nghệ và tích cực tuyên truyền, vận động đề cao ý thức của nhân dân.
Khuyến khích các địa phương rà soát, kịp thời điều chỉnh, bổ sung, có các giải pháp sáng tạo phù hợp với điều kiện thực tiễn của địa phương.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc, kịp thời hỗ trợ các địa phương thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả tình hình dịch bệnh.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện ngay một số nhiệm vụ, biện pháp sau đây.
Khẩn trương tổ chức tập huấn trực tiếp hoặc trực tuyến cho các địa phương trên cả nước về Nghị quyết 128 và hướng dẫn 4800.
Để tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, bất cập trong quá trình thực hiện, chia sẻ trao đổi kinh nghiệm giữa các địa phương.
Từ đó nâng cao nhận thức, thống nhất thực hiện trên toàn quốc.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, vừa làm vừa kịp thời sửa đổi, bổ sung, điều chỉnh cho phù hợp với thực tiễn.
Phối hợp với các địa phương rà soát, đánh giá, điều chỉnh quy định về cấp độ dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chịu trách nhiệm cập nhật, công bố công khai cấp độ dịch của từng tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Theo tiêu chuẩn, tiêu chí, điều kiện, quy trình chung, tạo sự thống nhất trên toàn quốc, đảm bảo cho người dân, doanh nghiệp.
Và các đơn vị hành chính cấp xã, thôn có căn cứ thực hiện thuận lợi.
Tập trung nâng cấp, tăng cường năng lực hệ thống y tế các cấp, nhất là năng lực điều trị của hệ thống y tế cấp xã để phân loại.
Điều trị từ sớm, từ xa, ngay từ cơ sở, từng bước bổ sung trang thiết bị y tế cho các khu điều trị ở tầng 3 tại các bệnh viện đang điều trị F0.
Tăng cường năng lực xét nghiệm cho các địa phương, hướng dẫn các địa phương thực hiện việc mua sắm sinh phẩm, vật tư y tế.
Lắp đặt hệ thống bồn oxy lỏng phục vụ điều trị.
Ưu tiên phân bổ vaccine, thuốc điều trị cho các tỉnh Sóc Trăng, Cà Mau, Phú Thọ, đảm bảo khoa học, linh hoạt, phù hợp diễn biến tình hình dịch bệnh.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch đảm bảo vaccine cụ thể trong 2 tháng còn lại của năm, trong đó lưu ý chủng loại, số lượng vaccine phù hợp để tiêm tăng cường.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh Sóc Trăng, Cà Mau, Phú Thọ đẩy nhanh tiến độ và tổ chức tiêm khoa học, an toàn, hợp lý, hiệu quả.
Trong đó ưu tiên tiêm vaccine cho những đối tượng nguy cơ cao tại các địa bàn đang có dịch.
Đối với các địa bàn thuộc vùng cam, vùng đỏ, phải thiết lập ngay và đưa vào vận hành các trạm y tế lưu động, đảm bảo người dân được tiếp cận y tế nhanh nhất, sớm nhất, tránh quá tải tuyến trên.
Tại các địa bàn khác phải có phương án cụ thể, đảm bảo sẵn sàng khi có yêu cầu.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa trong việc đưa đón người từ địa phương này sang địa phương khác, đảm bảo an toàn y tế, an ninh trật tự và an sinh xã hội cho người dân.
Với bệnh viện dã chiến mới có quy mô lên đến 220 giường, Phú Thọ đã tạm thời đáp ứng được nhu cầu trong công tác điều trị, hỗ trợ tối ưu cho các ca bệnh nặng và tránh lây lan COVID-19 trong cộng đồng.
Tỉnh này cũng đang tích cực tiêm phủ vaccine cho người trên 18 tuổi nhằm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh tại Phú Thọ trong những chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.